Quý vị đang theo dõi Kinh tế 24 giờ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ và các đối tác OPEC cộng đã công bố quyết định.
Cắt giảm thêm sản lượng 2,2 triệu thùng mỗi ngày trong năm 2024 để hỗ trợ giá dầu.
Vốn sụt giảm trong thời gian gần đây.
Ả Rập Xê Út sẽ gia hạn việc tự nguyện cắt giảm sản lượng là 1 triệu thùng mỗi ngày.
Đến cuối quý I của năm 2024.
Nga sẽ cắt giảm 500.000 thùng mỗi ngày đến tháng 3 năm 2024.
Tăng so với mức là 300.000 thùng mỗi ngày hiện nay.
Iraq cắt giảm thêm là 211.000 thùng mỗi ngày.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là 163.000 thùng mỗi ngày.
Mức giảm này không như kỳ vọng của thị trường.
Giá dầu sáng nay tại châu Á tiếp tục đà giảm hơn 2% sau quyết định của OPEC cộng.
Nga sẽ tạm thời xuất khẩu lúa mì cứng trong 6 tháng.
Từ tháng 12 năm 2023 đến hết tháng 5 năm hai nghìn.
Biện pháp này được đưa ra để bảo đảm an ninh lương thực.
Và kiềm chế giá tiêu dùng đối với các sản phẩm chế biến ngũ cốc trên thị trường nội địa.
Lúa mì cứng là loại lúa mì dùng để sản xuất bánh mì cũng như là mì ống.
Sản lượng lúa mì cứng trên thế giới đã giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 20 năm.
Đẩy mạnh nhu cầu ở thị trường nước ngoài.
Trong 4 tháng qua, xuất khẩu loại lúa mì cứng của Nga đã tăng 13 lần.
Tạo ra nguy cơ thâm hụt ở thị trường Nga, dẫn đến giá lúa mì cứng trong nước tăng.
Giá bánh mì tại Nga tăng trong giới hạn lạm phát, tương đương với mức là 5.
Năm ngoái thì nước Nga đã có vụ mùa thu hoạch kỷ lục với hơn 150 triệu tấn ngũ cốc.
Trong đó có trên 100 triệu tấn lúa mì, xuất khẩu ngũ cốc đạt 60 triệu tấn.
Một báo cáo do ngân hàng UBS của Thụy Sĩ công bố mới đây cho thấy số lượng.
Và tổng tài sản của các tỷ phú đã tăng 7% trong năm ngoái.
Và đáng chú ý thì đây là lần đầu tiên trong nhiều năm, số tài sản theo dạng thừa kế của các tỷ.
Đã vượt số tiền mà các tỷ phú tự thân đã tạo ra.
Số lượng tỷ phú trên thế giới hiện nay đó là 2.544 người với tổng giá trị tài sản.
Vào khoảng 12.000 tỷ đô la Mỹ. Trong số 137 tỷ phú mới, 53 người là tỷ phú thừa kế.
Với tổng giá trị thừa kế là 150,8 tỷ đô la Mỹ trong năm ngoái.
Trong khi đó thì tỷ phú tự thân mới chỉ có 84 người với tổng số tài sản là 140,7 tỷ đô la Mỹ.
Có thể thấy xu hướng chuyển giao tài sản qua các thế hệ đang trên đà tăng trưởng.
Ngân hàng UBS ước tính trong 20 năm tới, khoảng 1.000 tỷ phú sẽ chuyển lại số tiền.
Là 5.200 tỷ đô la Mỹ cho con cái của họ. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là sẽ có sự xuất hiện.
Của một thế hệ siêu giàu mới ở độ tuổi 20.
Theo xếp hạng của tạp chí The Economist, thành phố Zurich của Thụy Sĩ đã vượt New York của Mỹ.
Để sánh ngang với Singapore và trở thành thành phố đắt đỏ nhất trên thế giới.
Trong năm qua, giá tiêu dùng đã tăng trung bình là 7,4.
Tại 173 thành phố lớn. Tính toán này được dựa trên giá cả của 200 mặt hàng và dịch vụ.
So với bảng xếp hạng năm ngoái, thành phố Zurich đã sánh ngang với Singapore.
Thành phố đã trụ vững trong nhiều năm về mức chi phí sinh hoạt đắt đỏ nhất thế giới.
Tiếp theo đó là thành phố Geneva của Thụy Sĩ, Hồng Kông của Trung Quốc và Los Angeles của Mỹ.
Trong khi đó, thủ đô Damas của Syria là thành phố có chi phí sinh hoạt rẻ nhất trên thế giới.
Tiếp theo sau là Tehran của Iran.
Thưa quý vị, trước thời điểm xảy ra xung đột vào ngày 7 tháng 10,
Tại Israel có khoảng 136.000 lao động nước ngoài.
Trong đó gần một nửa làm việc liên quan đến sản xuất nông nghiệp.
Chỉ vài ngày sau khi xung đột bùng nổ, số lượng lao động trong lĩnh vực nông nghiệp đã giảm một nửa.
Sự thiếu hụt lao động trong tất cả.
Các lĩnh vực kinh tế đang buộc chính phủ Israel phải đẩy mạnh chính sách thu hút lao động nước ngoài.
Bà Rachel Kiser là chủ của một nông trại rộng khoảng 160 hectare, trồng chủ yếu cam, nho và cây xương rồng.
Trước khi xung đột xảy ra ở Gaza, bà đã thuê 10 người Thái Lan làm việc ở trang trại.
Nhưng giờ thì chẳng còn một ai.
Mọi công việc đồng áng giờ dựa vào các tình nguyện viên đến từ thành phố, nhưng công việc làm không.
Xuể.
Chúng tôi phải làm việc ngày đêm nhưng vẫn còn rất nhiều việc phải làm.
Về cơ bản là cần rất nhiều người làm việc thường xuyên.
Hưởng ứng lời kêu gọi của chính phủ, hàng nghìn tình nguyện viên từ các thành phố đã đăng ký tham gia chiến dịch giải cứu nông dân.
Yafi Gabay là giáo viên mầm non sống ở Tel Aviv.
Cô đã tình nguyện đến phụ giúp công việc ở trang trại cho bà Kiser mỗi tuần 2 ngày.
Chính phủ phát động chiến dịch tình nguyện giúp đỡ nông dân gặp khó khăn vì lao động nước ngoài đều đã rời đi.
Không đủ người thu hoạch.
Nên tôi e là phần lớn rau màu sẽ bị bỏ lại trên ruộng.
Khu vực biên giới Gaza cung cấp khoảng 75% sản lượng rau, 20% sản lượng hoa quả và 6,5% sản lượng sữa cho cả nước, chưa kể đến các loại thịt gia cầm và gia súc.
Vật nuôi không được chăm sóc, cây trái chín rụng ngoài vườn đang là vấn đề đau đầu không chỉ với người nông dân mà với toàn bộ người tiêu dùng khi vật giá leo thang do khan hiếm nguồn cung.
Kể từ ngày 7 tháng 10 đã có trên 23.000 lao động.
Nước ngoài rời khỏi Israel.
Bên cạnh đó, chính phủ Israel cũng huy động khoảng 360.000 quân nhân dự bị trở lại quân đội, cũng là một yếu tố khiến cho thị trường lao động tại Israel trở nên khan hiếm.
Trước sức ép thiếu hụt lao động, Bộ Nông nghiệp Israel đã ban hành một cơ chế đặc biệt hỗ trợ mỗi người lao động nước ngoài thêm khoảng 800 đô la Mỹ một tháng, tối thiểu trong vòng 2 tháng, và 1.000 đô la Mỹ trong tháng thứ ba trở đi.
Đối với các khu vực nằm trong vùng nguy hiểm gần biên giới, mức trợ cấp này sẽ được tăng gấp đôi.
Thời gian qua, chúng tôi đã nỗ lực để đưa gần 3.500 lao động từ nước ngoài trở lại, chủ yếu từ Ấn Độ, Philippines và Sri Lanka, đồng thời tăng mạnh hạn ngạch thị thực cấp cho một số nước để thu hút thêm lao động trong thời gian tới.
Lao động nước ngoài đang làm việc trong lĩnh vực nông nghiệp có giấy phép sắp hết hạn sẽ được tự động gia hạn đến hết năm 2024.
Hệ thống sẽ tự cập nhật, người lao động không cần phải đăng ký và chủ trang trại cũng được miễn lệ phí bảo lãnh thị thực.
Tuy nhiên, các giải pháp cấp bách này được cho là không đủ để bù đắp cho ngành sản xuất nông nghiệp, vốn đóng góp 2,8% GDP của Israel. Đến đây thời lượng của Kinh tế 24 giờ ngày hôm nay cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.